Tại thành phố Đà Nẵng, Tổng công ty Sông Thu thuộc Bộ Quốc phòng đã tổ chức bàn giao tàu cảnh sát biển CSB 8005 cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Tàu cảnh sát biển 8005 là một trong tổng số 7 tàu được triển khai đóng mới theo nghị quyết 72 của Quốc hội.
Và là con tàu thứ hai trong loạt tàu đa năng do Tổng công ty Sông Thu đóng mới với sự hợp tác thiết kế của chuyên gia Hà Lan.
Tàu có chiều dài 90 m, rộng 14 m, lượng giãn nước hơn 2.500 tấn, có sàn đỗ máy bay trực thăng 14 tấn và các trang thiết bị đồng bộ.
Có thể hoạt động liên tục 40 ngày đêm trên biển với tầm hoạt động không hạn chế trong điều kiện gió cấp 12.
Theo kế hoạch, tàu cảnh sát biển CSB 8005 sẵn sàng đi vào hoạt động từ ngày 29 tháng 10.
Thực hiện các nhiệm vụ như tuần tra bảo vệ chủ quyền biển đảo, thực thi pháp luật trên các vùng biển và thềm lục địa.
Cứu kéo tàu bị nạn, tìm kiếm cứu nạn.
Trên vùng biển Việt Nam và quốc tế khi có yêu cầu, góp phần giúp lực lượng cảnh sát biển Việt Nam tăng cường năng lực thực thi pháp luật trên biển.